Thưa quý vị, tại Đà Nẵng, trước tình hình diễn biến dịch đang ngày càng diễn biến phức tạp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Nhằm tập trung ngăn chặn, đẩy lùi tiến tới kiểm soát tốt dịch bệnh covid mười chín.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã thống nhất chủ trương từ 8 giờ ngày 16 tháng 8 đến 8 giờ ngày 23 tháng 8.
Dừng tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 16 tháng 8 đến 8 giờ ngày 23 tháng 8.
Người dân không được ra khỏi nhà, thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở đó.
Nhà cách ly với nhà, cơ quan công sở đơn vị giảm tối đa số lượng người làm việc tại trụ sở.
Chỉ cử người ở lại làm những công việc thật sự cần thiết, trừ các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Các doanh nghiệp sản xuất tại các khu công nghiệp và khu công nghệ cao được phép hoạt động.
Và chỉ được tối đa 30% số lượng người lao động tại đơn vị.
Tất cả các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp phải đảm bảo tổ chức ba tại chỗ.
Làm việc tại chỗ, ăn uống tại chỗ, nghỉ ngơi tại chỗ.
Trong thời gian 7 ngày áp dụng biện pháp nêu trên.
Sở Y tế xây dựng và triển khai kế hoạch lấy mẫu xét nghiệm SARS CoV-2 trên diện rộng toàn thành phố.
Để tìm ra và nhanh chóng đưa các bệnh nhân nhiễm Covid-19 ra khỏi cộng đồng.
Khẩn trương khoanh vùng, đánh giá chính xác về mức độ nguy cơ dịch bệnh.
Theo từng khu vực quận huyện phường xã, thôn tổ dân phố để quyết định các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Thành phố đã chỉ đạo các ngành và địa phương xây dựng phương án cụ thể hiệu quả.
Nhằm bảo đảm cung ứng lương thực, thực phẩm thiết yếu, cung ứng đến từng tổ dân phố.
Đến người dân cũng như có phương án hỗ trợ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đề nghị người dân không tập trung đông người để mua sắm dự trữ quá nhiều.
Dễ có nguy cơ lây lan dịch bệnh cho chính mình và.